Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm này, nhiều trường đại học trên cả nước đã và đang công bố.
Điểm chuẩn và kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia đã kết thúc, công tác xét tuyển vào đại học cũng dần hoàn tất.
Các trường đại học cao đẳng sư phạm, trung cấp sư phạm cũng đang cập nhật thông tin thí sinh xác nhận nhập học.
Vào cơ sở dữ liệu của Cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo trước 17 h ngày 19 tháng 8.
Dự kiến cuối tháng 8, các trường chủ động công bố lịch xét tuyển bổ sung nếu còn chỉ tiêu.
Thời gian qua ở nước ta, dù với số lượng các trường đại học ngày càng tăng.
Số lượng sinh viên ngày càng nhiều, song chất lượng đào tạo tại một số cơ sở đào tạo vẫn còn không ít bất cập.
Chưa đáp ứng yêu cầu hoặc được chú trọng đúng mức, tạo ra một số giá trị ảo, gây nhiễu loạn và ảnh hưởng tới nguồn nhân lực cho xã hội.
Để giải quyết nhu cầu học ngày càng tăng của người học, cần phải có thêm các trường đại học.
Tuy nhiên, không phải hễ có nhiều sinh viên là trường đại học được phép ồ ạt mọc lên.
Bởi việc thành lập một trường đại học phải bảo đảm đầy đủ.
Các điều kiện tiêu chí theo quy định.
Chưa kể, quan trọng nhất đối với các cơ sở giáo dục là phải cân đối giữa khả năng đào tạo và chỉ tiêu tuyển sinh để không làm giảm chất lượng đào tạo.
Trong những vấn đề đang đặt ra, vấn đề chất lượng đào tạo của các trường đại học luôn là vấn đề thu hút sự quan tâm của toàn xã hội.
Nhất là các thí sinh và phụ huynh học sinh trước mỗi kỳ tuyển sinh hàng năm.
Theo ý kiến của tác giả Minh Anh trong bài viết.
Bảo đảm chất lượng đào tạo đại học đăng trên báo Nhân dân, thì thực tế chất lượng đào tạo đại học tại Việt Nam đang tồn tại nhiều vấn đề cần chấn chỉnh giải quyết.
Cụ thể, theo kết quả đánh giá đối với 122 trường đại học, học viện do 4 trung tâm kiểm định chất lượng giáo dục.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép tiến hành từ tháng 1 năm 2016 tới 31 tháng 5 năm 2018, dựa trên 10 tiêu chuẩn, 61 tiêu chí.
Thì chỉ có 117 trường đạt chuẩn.
Trường không đạt.
Đáng lo ngại là mặc dù số lượng trường không đạt chỉ có 5.
Nhưng ngay cả những trường đạt chuẩn lại có nhiều trường số lượng tiêu chí đạt chuẩn còn thấp.
Cụ thể, trong tổng số 61 tiêu chí, chỉ có 9 tiêu chí được 100% trường đạt.
Hai tiêu chí còn lại, mỗi tiêu chí có ít nhất một trường chưa đạt.
Đặc biệt, chỉ một trường có số lượng tiêu chí đạt cao nhất là 56 trên 61.
Kết quả cũng chỉ ra có 98 trường chưa đạt 9 tiêu chí trở lên, chiếm 83,76% tổng số trường.
Cơ sở, chiếm 21,36%, đạt 49 tiêu chí, con số tối thiểu để được công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng giáo dục.
Với tình trạng hầu hết các trường đều đạt chuẩn, nhưng số tiêu chí đạt chuẩn không đồng đều cho thấy.
Một toàn cảnh có sự chênh lệch trong chất lượng đào tạo giữa các trường đại học.
Theo tác giả bài viết, hiện tại Việt Nam vẫn chưa có trường đại học nào có mặt trong top 500 trường hàng đầu thế giới.
Theo tiêu chí của các bảng xếp hạng uy tín trên thế giới.
Bên cạnh đó, sự nở rộ tăng nhanh số lượng trường đại học trong khi năng lực đào tạo chưa bảo đảm.
Dẫn đến hệ lụy tại không ít trường là không chỉ công tác tuyển sinh trở nên dễ dãi.
Mà việc tuyển chọn giảng viên phù hợp quy mô đào tạo cũng bị lơi lỏng.
Đây là nguyên nhân dẫn đến.
Tình trạng thiếu giảng viên và một số cơ sở đào tạo đại học lâm vào tình trạng giảng viên chưa đạt chuẩn.
Thực tế cho thấy có một số nhóm ngành tỷ lệ trung bình sinh viên, giảng viên còn quá cao.
Có chương trình lên đến 50, 60 sinh viên trên một giảng viên.
Trung bình số giảng viên chưa đạt chuẩn chiếm khoảng 16.
Khiến chương trình giảng dạy tại một số cơ sở đào tạo chưa bảo đảm chất lượng.
Chưa kể, tại nhiều trường đại học, các điều kiện cơ sở vật chất cũng không đáp ứng.
Được yêu cầu của học viên cũng như chưa đáp ứng được các tiêu chuẩn theo quy định của ngành giáo dục đào tạo.
Thậm chí nhằm giải quyết nhu cầu phòng học trước mắt cho học sinh.
Có cơ sở đào tạo còn thuê lại mặt bằng của đơn vị khác để cải tạo thành khu giảng đường.
Dẫn đến tình trạng dạy và học khá tạm bợ, nhiều bất cập và hệ lụy khó lường.
Dù rằng sự phát triển khá mạnh mẽ của hệ thống đào tạo đại học ngoài công lập đã tạo thêm cơ hội cho nhiều người học.
Bên cạnh những đóng góp tích cực, không ít trường trong số này cũng khiến dư luận không khỏi nghi ngại về chất lượng đào tạo.
Cũng theo ý kiến của tác giả Minh Anh.
Việc một số trường nhanh chóng ra đời, tuyển sinh ồ ạt cho đủ chỉ tiêu và để có đủ nguồn tài chính cho các khoản chi thường xuyên.
Khiến dư luận không khỏi nghi ngờ về tình trạng tháo khoán đầu vào.
Cá biệt, có trường đại học sau một thời gian hoạt động vẫn chưa có đủ các điều kiện bảo đảm chất lượng theo đề án thành lập trường.
Tình trạng này cũng đồng nghĩa với việc năng lực đào tạo thực tế của một số trường chưa đáp ứng các điều kiện đạt chuẩn.
Thậm chí góp phần tạo ra các giá trị chất lượng đào tạo ảo.
Hệ quả là chất lượng sinh viên không cao, sinh viên phải học lại nhiều lần, nhiều môn học, nợ điểm môn học.
Chưa kể tình trạng đầu vào đại học cũng đang có những vấn đề.
Thực tế cho thấy, nếu trước đây trong 100 học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông chỉ tuyển chọn được.

Có học lực khá giỏi vào đại học thì nay lên tới 70 đến 80 em.
Đáng nói, khoảng một nửa trong số này có học lực trung bình hoặc dưới trung bình.
Điển hình như một trường sư phạm tuyển sinh đầu vào chỉ chưa đến 10 điểm ba môn.
Thì nỗi lo lắng băn khoăn về việc giảng dạy trên lớp sau này của các em là hoàn toàn có cơ sở.
Trên thực tế, với một số sinh viên đại học hiện nay, việc học tại một trường đại học.

Bằng sau khi ra trường mà không chú trọng đến khả năng sở thích cũng như định hướng nghề nghiệp của bản thân trong tương lai.
Chính từ đây đã tạo ra các giá trị ảo mà bằng chứng là có nhiều cử nhân sau khi cầm tấm bằng đại học.
Tỏ ra ảo tưởng về năng lực của bản thân, nhưng lại không thể sử dụng để hành nghề trong thực tế.
Không ít sinh viên sau khi tốt nghiệp đã thất nghiệp vì kỹ năng làm việc cơ bản không có.
Như người tốt nghiệp chuyên ngành kế toán.
Nhưng lại không sử dụng thành thạo các kỹ.

Hoặc có sinh viên chuyên ngành hành chính nhân sự nhưng lại không thao tác thành thạo với Word.
Khi đó, tấm bằng đại học chỉ còn như một tờ giấy kém giá trị vì trong quá trình đào tạo.
Chủ nhân của tấm bằng chưa được trang bị các kỹ năng cơ bản cần thiết nhất cho công việc.
Chất lượng nguồn nhân lực cho xã hội vì thế cũng bị ảnh hưởng.
Con số 72.000 sinh viên thất nghiệp sau khi ra trường mỗi năm là một minh chứng.
Khá rõ ràng cho điều này.
Thực tế, giá trị của chiếc vé vào đại học mới chỉ là cơ hội để tiếp cận khả năng tạo việc làm sau khi ra trường.
Sự trưởng thành toàn diện của mỗi người về nhận thức, khả năng thu nạp kiến thức chuyên môn.
Trải nghiệm thực tế cũng như các kỹ năng mềm khác.
Nếu mỗi sinh viên sau quá trình học không đạt được các yêu cầu này.
Đồng nghĩa với việc không đáp ứng được yêu cầu của xã hội.
Nâng cao chất lượng đào tạo để cung cấp nguồn nhân lực chất lượng.
Cao cho đất nước đang là mục tiêu của nhiều trường đại học trên cả nước.
Theo giáo sư Bành Tiến Long, nguyên Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tính tự chủ là chìa khóa giúp cho việc chuyển đổi hệ thống giáo dục đại học hiệu quả hơn.
Để có được những thay đổi mạnh mẽ về chất lượng đào tạo.
Tự chủ xong cũng phải đồng nghĩa với việc tuyển sinh phải bảo đảm cân đối với khả năng đào tạo.
Điều kiện giảng viên cũng như mọi cơ sở vật chất.
Chuẩn hóa đội ngũ giảng viên đại học là một trong những việc quan trọng hàng đầu.
Cần tăng tỷ lệ giảng viên có trình độ tiến sĩ.
Tiến tới dạy đại học là phải có bằng tiến sĩ.
Ngoài trình độ chuyên môn.
Giảng viên còn cần có năng lực giảng dạy, năng lực giáo dục, năng lực nghiên cứu khoa học.
Đồng thời, việc thường xuyên sàng lọc đánh giá sinh viên cũng là việc làm cần thiết.
Kết hợp kiểm tra đánh giá minh bạch năng lực sinh viên trong suốt quá trình học.
Kiên quyết cho thôi học.
Các sinh viên kém, thiếu khả năng học tập để bảo đảm chất lượng đầu ra.
Các trường cũng cần tạo sự gắn kết giữa đào tạo, đầu vào và nhu cầu nhân lực của thị trường lao động đầu ra.
Cần coi đây là một trong những yêu cầu bắt buộc nếu muốn giảm thiểu lượng sinh viên thất nghiệp sau khi ra trường.
Qua đó góp phần cung cấp nguồn nhân lực đúng hướng và có chất lượng cao cho xã hội.
Còn nhớ từ năm hai nghìn.
Trên cơ sở đánh giá kết quả đạt được.
Nhìn nhận những hạn chế còn tồn tại và phân tích nguyên nhân cả khách quan và chủ quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đại học.
Những giải pháp này được đưa ra trong báo cáo một số vấn đề về giáo dục đào tạo.
Theo yêu cầu của Quốc hội về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5 của Quốc hội khóa 14.
Giải pháp đầu tiên là hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển giáo dục đại học.
Báo cáo Chính phủ để trình Quốc hội ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục và Luật Giáo dục Đại học.
Trình Chính phủ ban hành nghị định tự chủ đối với các cơ sở giáo dục đại học công lập.
Nhằm mở rộng phạm vi và nâng cao hiệu quả tự chủ đại học.
Đổi mới quản trị, quản lý đào tạo theo hướng tiệm cận chuẩn quốc tế.
Đổi mới quản lý nhà nước theo hướng quy định hệ thống chuẩn chất lượng.
Quy định về trách nhiệm giải trình công khai minh bạch thông tin.
Về điều kiện bảo đảm chất lượng và chất lượng thực tế.
Tăng cường kiểm định chất lượng, thanh tra, kiểm tra và hoàn thiện hệ thống chế tài xử lý vi phạm.
Giải pháp thứ hai.
Cùng với việc xây dựng và trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo triển khai các hoạt động nhằm tăng cường quản lý quy hoạch mạng lưới.
Gắn kết đào tạo với nhu cầu xã hội và làm cơ sở cho việc xác định chỉ tiêu tuyển sinh như.
Định kỳ công khai minh bạch kết quả kiểm định chất lượng.
Trên cổng thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ra soát các quy định về xác định chỉ tiêu tuyển sinh và yêu cầu các cơ sở giáo dục đại học và đào tạo giáo viên.
Ra soát công khai các điều kiện, bảo đảm chất lượng, tỷ lệ có việc làm của sinh viên tốt nghiệp.
Các sản phẩm khoa học công nghệ của trường.
Giải pháp 3.
Trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quy hoạch mạng lưới các cơ sở giáo dục đại học và đào tạo giáo viên.
Theo các quy chuẩn chất lượng phù hợp với nghị quyết 19 nqtu.
Và luật quy hoạch.
Xây dựng chiến lược tổng thể phát triển giáo dục đại học giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Kế hoạch và giải pháp tăng cường số lượng các trường đại học Việt Nam có mặt trong các bảng xếp hạng quốc tế.
Giải pháp 4.
Đẩy mạnh hệ thống bảo đảm chất lượng bên trong và bên ngoài.
Đẩy mạnh hoạt động kiểm định chất lượng giáo dục, tập trung vào kiểm định chương trình đào tạo.
Giải pháp.

Tăng cường đầu tư đổi mới cơ chế tài chính giáo dục đại học.
Các trường tự xác định mức học phí tương xứng với chất lượng đào tạo.
Ưu tiên đầu tư ngân sách để phát triển một số cơ sở giáo dục đại học.
Ngành đào tạo mang tầm khu vực, quốc tế và cơ sở đào tạo giáo viên chất lượng cao.
Phát triển một số ngành vùng đặc thù để đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước.
Có cơ chế phân bổ nguồn lực cho giáo dục đại học theo nguyên tắc cạnh tranh bình đẳng, hiệu quả.
Giải pháp 6.
Chỉ đạo hướng dẫn kiểm tra các trường thực hiện đầu tư các yếu tố bảo đảm chất lượng.
Trong đó tập trung phát triển đội ngũ giảng viên có trình độ tiến sĩ.
Đổi mới chương trình đào tạo nghiên cứu, đào tạo các ngành nghề và phương thức đào tạo.
Đáp ứng mô hình tăng trưởng của nền kinh tế và yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Mở rộng và tăng dần quy mô các chương trình đào tạo chất lượng cao.
Các chương trình đào tạo liên kết quốc tế với các trường nước ngoài uy tín.
Đổi mới mạnh mẽ.
Nâng cao chất lượng dạy và học ngoại ngữ các trình độ đào tạo.
Giải pháp cuối cùng là tăng cường thanh tra kiểm tra, xây dựng lại hệ thống chế tài xử phạt nặng hơn.
Đối với vi phạm chất lượng giáo dục đại học và xử lý nghiêm đối với vi phạm.
Công bố công khai kết quả kiểm định, kết quả thanh tra kiểm tra, xử lý vi phạm để rút kinh nghiệm và phòng ngừa chung.
Có thể nói rằng, đến thời điểm này.
Người ta sẽ bắt đầu chờ đợi hiệu quả.
Từ các giải pháp đó.
Của ngành giáo dục.
Để giải được bài toán nâng cao chất lượng giáo dục đại học.
Tác giả bài viết Bảo đảm chất lượng đào tạo đại học cũng cho rằng.
Rất cần có những biện pháp, kế hoạch tổng thể và lâu dài.
Từ phía các cơ quan chức năng và các cơ sở đào tạo.
Bên cạnh đó, cũng cần nhấn mạnh rằng.
Nếu vấn đề chất lượng giảng viên đại học là một mặt của vấn đề.
Thì mặt còn lại chính là việc mỗi người học.
Cũng cần xác định cụ thể rõ ràng.
Về năng lực, sở thích, điều kiện kinh tế.
Để chọn trường đại học thật sự là nơi bắt đầu sự nghiệp trong tương lai.
Đó sẽ là động lực để tự giác trang bị cho bản thân trình độ chuyên môn.
Và các kỹ năng cơ bản, thái độ học tập nghiêm túc.
Để việc học tập trong trường đại học trở thành quá trình tìm đến.
Với những giá trị thiết thực, tích cực, giúp ích cho bản thân và cộng đồng.
Chương trình tạm dừng ở đây.